Nhân ngày Di sản Việt Nam 23 tháng 11, tối qua tại Hà Nội đã diễn ra lễ khai mạc chương trình.
Không gian di sản văn hóa Việt Nam 2018. Chương trình được khởi động từ ngày 23 đến ngày 25 tháng 11.
Tại Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam với sự tham gia của nhiều tỉnh thành phố trong cả nước.
Đây là sự kiện văn hóa du lịch quan trọng nhằm giới thiệu, quảng bá, tôn vinh giá trị các di sản văn hóa đặc sắc của Việt Nam.
Đặc biệt là di sản văn hóa Việt Nam đã được UNESCO công nhận.
Đây cũng là hoạt động xã hội sâu rộng nhằm tăng cường nhận thức, trách nhiệm của cộng đồng.
Trong việc bảo tồn và phát huy giá trị di sản văn hóa dân tộc.
Đồng thời quảng bá tiềm năng văn hóa, thương mại và du lịch, liên kết phát triển du lịch di sản bền vững giữa các vùng miền.
Chương trình diễn ra với nhiều nội dung hấp dẫn như triển lãm hành trình di sản văn hóa Việt Nam.
Giới thiệu về áo dài Việt Nam, giao lưu văn hóa nghệ thuật giữa các vùng miền.
Thiếu nhi với di sản văn hóa Việt Nam, người cao tuổi với di sản văn hóa dân tộc.
Sự kiện diễn ra liên tục từ nay đến hết ngày 25 tháng 12 tại Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam Hà Nội.